Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật đại sứ Cuba Lianis Torres Rivera đến chào xã giao nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Đại sứ Lianit Torres Rivera cảm ơn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp và dành cho đại sứ những tình cảm tốt đẹp.
Trân trọng chuyển lời thăm hỏi thân thiết và lời chúc sức khỏe của Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản.
Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba Raúl Castro. Cảm ơn về sự ủng hộ, tình đoàn kết mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam anh em dành cho Cuba từ trước đến nay.
Đại sứ Lianit Torres Rivera bày tỏ vinh dự trở thành nữ đại sứ Cuba thứ ba tại Việt Nam.
Khẳng định trong nhiệm kỳ công tác sẽ làm hết sức mình để đóng góp tích cực và hiệu quả vào việc củng cố và phát triển quan hệ đặc biệt giữa hai đảng.
Hai nhà nước và nhân dân hai nước Cuba Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt.
Chúc mừng đồng chí Lianit Torres Rivera được Đảng, Nhà nước Cuba tin tưởng giao phó trọng trách làm đại sứ Cộng hòa Cuba tại Việt Nam.
Tin tưởng đại sứ sẽ có những đóng góp quan trọng trong việc củng cố và thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ anh em mẫu mực.
Hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, đoàn kết thủy chung giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Cuba.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, năm 2018 là năm bản lề trong quan hệ Việt Nam Cuba với nhiều sự kiện quan trọng trong quan hệ song phương.
Đặc biệt là hoạt động.
Kỷ niệm 45 năm ngày Tổng tư lệnh Fidel Castro lần đầu thăm Việt Nam và đến vùng mới giải phóng Quảng Trị tháng 9 năm 1973, tháng 9 năm 2000.
Tổng Bí thư cho rằng đây là dịp để hai đảng, hai nước tăng cường công tác giáo dục tuyên truyền cho thế hệ trẻ và nhân dân hai nước về quan hệ anh em đặc biệt Việt Nam Cuba.
Tổng Bí thư cũng qua đại sứ gửi lời thăm hỏi sức khỏe và lời chúc tốt đẹp nhất tới đồng chí Raúl Castro và các đồng chí lãnh đạo khác của Đảng và Nhà nước Cuba.